Thưa quý vị, Công an Nghệ An vừa triệt phá đường dây buôn bán, vận chuyển và tàng trữ pháo nổ do Võ Văn Pháp cầm đầu, bắt giữ thành công 5 đối tượng, thu giữ trên 4 tạ pháo nổ.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An phát hiện một đường dây nghi vấn liên quan đến hành vi buôn bán pháo nổ trái phép với số lượng lớn do Võ Văn Pháp.
Trú tại huyện Nghi Lộc cầm đầu. Pháp thường câu kết với một số đối tượng người địa phương đang làm ăn ở nước ngoài rồi liên lạc qua mạng xã hội để đặt số lượng lớn pháo từ nước ngoài và vận chuyển bằng đường tiểu ngạch về tập kết trên địa bàn.
Pháp chọn địa điểm cất giấu tại nhà Nguyễn Tứ Mỹ tại xóm Kim Nghĩa, xã Nghi Long, huyện Nghi Lộc, nơi vắng người qua lại.
Ngoài ra, Pháp còn bán pháo nổ cho các đại lý lẻ có nhu cầu mua bán pháo nổ gần khu vực mình sinh sống.
Tăng vật cơ quan công an thu giữ gồm 420 kg pháo nổ các loại, một xe ô tô, 5 điện thoại di động cùng với nhiều vật chứng liên quan khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai đang tạm giữ hình sự 5 đối tượng liên quan đến vụ mua bán trái phép pháo hoa nổ với số lượng lớn.
Khoảng 2 giờ ngày 19 tháng 11, Công an huyện Đức Cơ phối hợp với Công an huyện Chư Prong bắt quả tang hai đối tượng.
Nguyễn Xuân Thoan, Phạm Đức Thắng cùng chú tại huyện Đức Cơ, điều khiển xe khách loại 16 chỗ chở pháo đến giao cho Trần Đức Hải, chú tại huyện Chư Prong, tại căn nhà ở thôn Tân Lạc, xã Bình Giáo, Chư Prong.
Tăng vật thu giữ tại chỗ là 264 hộp pháo hoa nổ có trọng lượng 461 kg.
Tiếp tục điều tra truy xét mở rộng, lực lượng công an bắt giữ thêm hai đối tượng Nguyễn Xuân Hải và Trần Thị Bích Ngọc, thu giữ ở nhà Xuân Hải 78 hộp pháo hoa nổ có trọng lượng 128 kg.
Tại cơ quan công an.
Xuân Hải khai nhận đã mua toàn bộ số pháo trên ở Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Tiến hành kiểm tra một cơ sở sửa chữa xe mô tô tại xã Phước Bình, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Tổ kiểm tra đặc biệt của Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện nhiều xe mô tô không chính chủ, không rõ nguồn gốc.
Cơ sở sửa chữa xe mô tô do ông Phạm Thanh Long làm chủ.
Qua kiểm tra, phát hiện tại nhà ở của ông Long có.
Năm xe mô tô không chính chủ cùng với nhiều giấy tờ xe và các bộ khung, sườn, lốc máy không rõ nguồn gốc.
Bước đầu ông Long khai nhận các xe mô tô trên là do ông mua về sử dụng và xe của khách hàng mang đến sửa chữa.
Riêng các xe mô tô không có giấy tờ là xe cũ không rõ nguồn gốc.
Ông Long mua lại để tháo phụ tùng và lắp ráp vào xe khác khi có khách yêu cầu.
Hiện công an huyện Long Thành đang tạm giữ các phương tiện cùng với số giấy tờ xe nói trên để tiến hành điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, cùng với những tiện ích đáng kể cho đời sống, phát triển mạng xã hội trở thành mảnh đất màu mỡ cho tội phạm hoạt động.
Trong đó thì hành vi mua bán vũ khí, vật liệu nổ đã gây tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh trật tự.
Để đấu tranh với hoạt động tinh vi, nguy hiểm của tội phạm này, Công an tỉnh Quảng Nam đã tăng cường công tác quản lý.
Chủ động phát hiện, ngăn chặn kịp thời các điểm mua bán vũ khí, linh kiện chế lắp súng và xử lý nghiêm những đối tượng phạm tội.
Ngày 21 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đang điều tra xử lý đối tượng Lê Hà Nam.
Trú tại xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, đối tượng đầu mối cung cấp linh kiện chế tạo súng cho toàn quốc qua mạng xã hội.
Hơn 1.500 linh kiện các loại phục vụ cho việc chế lắp súng như bộ phận cò súng, van bơm hơi, đồng hồ đo áp suất, đèn laser.
Ốp thước ngắn, van bơm, xả hơi được thu giữ.
Lợi dụng việc đăng ký kinh doanh mua bán đồ điện gia dụng tại nhà, Lê Hà Nam đã tạo vỏ bọc để tàng trữ các loại linh kiện phục vụ cho việc chế tạo.
Lắp súng và đăng ký các kênh bán hàng online nhằm cung cấp hàng cho nhiều người trên toàn quốc.
Đối tượng Nam còn mua linh kiện để chế ráp súng từ nhiều nguồn khác nhau, chủ yếu có nguồn gốc từ nước ngoài.
Về tàng trữ tại nhà, sau đó thông qua mạng xã hội giao bán.
Trung bình mỗi tháng, Nam đã bán được hơn 1.000 đơn hàng linh kiện cho nhiều đối tượng ở các địa phương trên cả nước.
Các đối tượng hoạt động với phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi, các đối tượng thành lập các trang mạng xã hội.
Các trang Facebook, Zalo và các kênh YouTube riêng để giới thiệu sản phẩm, giới thiệu các linh kiện súng.
Có những đối tượng mà muốn đặt mua thì sẽ liên lạc trực tiếp qua các đối tượng này bằng các Zalo và các trang mạng xã hội đó.
Sau đó về lắp ráp để chế tạo thành các vũ khí có tính sát thương rất là cao, gây nguy hiểm đến tính mạng.
Liên quan đến vụ việc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh làm rõ 8 đối tượng tại nhiều nơi.
Thu giữ 8 khẩu súng, 800 viên đạn và linh kiện phục vụ cho việc chế ráp súng.
Điều đáng nói, việc mua bán qua mạng xã hội, hầu hết các đối tượng ẩn danh, dùng nick ảo.
Các đối tượng thực hiện thỏa thuận giao dịch kín để trốn tránh cơ quan chức năng nên việc điều tra gặp nhiều khó khăn.
Trong quá trình đấu tranh thì gặp rất là nhiều khó khăn vì đối tượng này hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng tạo vỏ bọc là cơ sở kinh doanh điện nước tại nhà và hoạt động trên không gian mạng.
Do đó công tác điều tra xử lý cũng gặp nhiều khó khăn.
Với tinh thần quyết tâm đấu tranh phòng chống tội phạm, thì lực lượng cảnh sát hình sự cũng đã tổ chức điều tra.
Triệt phá được các đối tượng này có liên quan để xử lý trước pháp luật nhằm mang tính răn đe.
Có thể nói, việc mua bán linh kiện súng dễ dàng qua mạng xã hội là yếu tố tiềm ẩn.
Mất an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Chính vì thế, cùng với việc đấu tranh của lực lượng công an.
Còn cần trách nhiệm của cả hệ thống chính trị và sự tham gia vào cuộc tích cực của các tầng lớp nhân dân.
Nhằm kịp thời thông tin phát hiện các trường hợp chế tạo, tàng trữ, sử dụng súng trái phép ngay từ địa bàn cơ sở.
Thưa quý vị, mạo danh nhân viên trung tâm đăng kiểm gọi điện đến chủ xe.
Thông báo ô tô chuẩn bị hết hạn kiểm định.
Phải gia hạn đăng kiểm, đồng thời yêu cầu người dân chuyển một khoản phí nhất định để nhận giấy gia hạn kiểm định.
Cơ quan chức năng cảnh báo đây là thủ đoạn lừa đảo mới, người dân cần chú ý để tránh mắc bẫy của kẻ gian.
Thời gian gần đây, một số người dân trên địa bàn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh nhận được cuộc gọi.
Xưng là nhân viên của các trung tâm đăng kiểm, thông báo ô tô chuẩn bị hết hạn kiểm định.
Và yêu cầu người dân cung cấp địa chỉ và chuyển khoản 100.000 đồng để nhận giấy gia hạn đăng kiểm.
Qua dịch vụ.
Chuyển phát nhanh. Mặc dù theo quy định, người dân có thể tự tải giấy gia hạn kiểm định về sử dụng.
Mà không phải trả bất cứ khoản phí nào. Song không ít người đã làm theo. Tôi thấy họ.
Làm theo. Tính ra 100.000 một xe không lớn nhưng mà nhiều xe với số lượng đấy thì tôi nghĩ là số tiền sẽ rất là lớn. Tôi cứ thắc mắc rằng là tại sao cái thông tin của mình nó lại được lọt ra ngoài và làm cho những người đó lợi dụng những cái đấy.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ninh, hiện nay không tính các phương tiện vãng lai.
Toàn tỉnh có trên 150.000 xe ô tô. Thực hiện thông tư số 8 năm 2023 của Bộ Giao thông Vận tải.
Về gia hạn kiểm định cho các xe ô tô con đến 9 chỗ ngồi không kinh doanh vận tải.
Người dân có thể tra cứu gia hạn kiểm định trên website của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Hoặc trên app thông tin đăng kiểm từ điện thoại thông minh và tải file giấy xác nhận gia hạn.
Về lưu trên điện thoại hoặc in ra để sử dụng khi lưu thông trên đường.
Việc yêu cầu chủ xe cung cấp địa chỉ, trả tiền để nhận giấy gia hạn đăng kiểm.
Qua dịch vụ chuyển phát nhanh là hành vi có dấu hiệu lừa đảo.
Hiện nay thì trên các nền tảng mạng xã hội thì xuất hiện rất nhiều các chiêu trò lừa đảo.
Về cái làm các cái thủ tục.
Đăng kiểm rút gọn như vậy, Sở Giao thông Vận tải cũng khuyến cáo người dân.
Chủ phương tiện tăng cường cái việc mà kiểm soát cái thông tin trên các cái nền tảng xã hội.
Phối hợp cùng với lại Sở Giao thông Vận tải trong cái việc mà tự gia hạn cái đăng kiểm phương tiện.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ninh khuyến cáo người dân khi có thắc mắc.
Hoặc nhận được cuộc gọi nghi lừa đảo liên quan đến thủ tục gia hạn kiểm định.
Hãy liên hệ trực tiếp đến đường dây nóng 0889 00 9889 để được giải đáp.
Bộ Công Thương vừa gửi Bộ Tư pháp thẩm định hồ sơ dự thảo quyết định.
Về cơ cấu biểu giá bán lẻ điện mới thay thế cho quyết định số 28 năm 2000.
Trong đó Bộ Công Thương đề xuất biểu giá điện sinh hoạt rút ngắn từ 6 bậc.
Xuống còn 5 bậc.
Bộ Công Thương đề xuất cải tiến cơ cấu biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt, rút ngắn.
Từ 6 bậc xuống 5 bậc theo đề xuất của EVN và đơn vị tư vấn.
Nhưng có thay đổi về cơ cấu tỷ trọng so với giá bán lẻ điện bình quân.
Cụ thể, bậc 1 cho 100 kWh đầu tiên giá điện là 1.806,11 đồng một kwh.
Bậc 2 cho kwh từ 101 đến 200, giá điện là 2.167,33 đồng một kwh.
Bậc 3 cho kwh từ 201 đến 400, giá điện là 2.729,23 đồng một kwh.
Bậc 4 cho kwh từ 401 đến 700, giá điện là 3.250,99 đồng một kwh.
Bậc 5 cho kwh từ 701 trở lên, giá điện là 3.612,22 đồng một kwh.
Trên cơ sở thiết kế các bậc giá điện cho từng bậc được thiết kế lại nhằm thực hiện.
Theo nguyên tắc nêu trên cũng như đảm bảo hạn chế tối đa tác động tới các hộ sử dụng điện.
Giá lúa tăng cao khiến nhiều doanh nghiệp không có vùng nguyên liệu gặp khó trong khâu thu mua.
Chế biến và hoàn thành các hợp đồng đã ký kết.
Theo ước tính của Bộ Công Thương, 10 tháng của năm 2023, Việt Nam xuất khẩu khoảng 7,1 triệu tấn gạo.
Trị giá đạt gần 4 tỷ đô la Mỹ.
Thị trường lúa gạo đang trải qua nhiều biến động trong.
Suốt thời gian qua, giá mặt hàng này luôn trong xu hướng tăng.
Giá gạo Việt Nam tăng đã dẫn đến một số trường hợp doanh nghiệp lỗ nên đã hủy hợp đồng.
Nhất là đối với những doanh nghiệp năng lực kinh tế yếu.
Đối với những trường hợp là doanh nghiệp lớn đang giao hàng gần xong để giữ chữ tín với đối tác.
Họ bắt buộc mua giá cao để gom cho đủ hàng, hoàn thành hợp đồng.
Theo một số chuyên gia phân tích và dự báo thị trường, xuất khẩu gạo của Việt Nam năm nay có khả năng đạt 8 triệu tấn.
Như vậy sang năm 2024, tồn kho sẽ rất mỏng nên các doanh nghiệp phải hết sức thận trọng.
Nếu không sẽ rất rủi ro cho như năm nay.
Ký hợp đồng nhiều nhưng không lường được nguồn cung hạn hẹp, lúc đó giá bật lên lại gặp khó khăn.
Thưa quý vị, chỉ còn ít ngày nữa là đến ngày Black Friday hay còn gọi là ngày thứ sáu đen tối.
Nhiều thương hiệu và cửa hàng lớn nhỏ đã bắt đầu chương trình giảm giá với đủ loại mặt hàng.
Đây được đánh giá là cơ hội lớn.
Giúp cho doanh nghiệp thúc đẩy kinh doanh, người tiêu dùng được mua sắm với chi phí tiết kiệm nhất.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại một số tuyến phố trên địa bàn Hà Nội, nhiều cửa hàng thời trang, công nghệ, trung tâm điện máy.
Treo biển quảng cáo chương trình khuyến mại dịp Black Friday.
Chị Lệ đã tranh thủ đến cửa hàng nhân dịp giảm giá lớn trong năm này để chọn mua cho mình những món đồ ưng ý.
Cái thời điểm này thì các thương hiệu thời trang đang sale khá là nhiều.
Và mình cũng đang cần đồ đông để mặc ấy, nên là mình sẽ mua sắm vào dịp này.
Dù đã tung ra rất nhiều chương trình khuyến mãi hấp dẫn, nhưng theo ghi nhận.
Lượng khách hàng mua sắm trong dịp này có phần trầm lắng hơn so với năm trước.
Trong dịp Black Friday lần này thì bên tôi cũng có những cái chương trình rất là ưu đãi.
Thứ nhất đó là giảm sale up to 50% toàn bộ sản phẩm cửa hàng.
Thứ hai nữa là chương trình sale extra cho khách up to 30%.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cũng đẩy mạnh việc bán hàng trên các kênh mua bán trực tuyến.
Hỗ trợ vận chuyển.
Giữ nguyên ưu đãi như khi mua hàng trực tiếp.
Trong dịp Black Friday lần này thì lượng khách hàng đến cửa hàng cũng tăng hơn so với thời điểm trước.
Tuy nhiên nếu mà để so với năm ngoái thì lượng khách năm nay cũng không được đông như năm trước.
Để đảm bảo là trong cái ngày Black Friday, người mua hàng có được cái trải nghiệm.
Cái việc chuẩn bị thì nó bao gồm rất nhiều các cái đầu mục.
Thì đầu tiên là Sendo phải làm việc với rất nhiều các nhà bán hàng.
Để đảm bảo là cái lượng hàng hóa.
Nhiều cộng với cái mức chiết khấu tốt nhất cho người mua hàng.
Sendo cũng làm việc với các cái công ty vận chuyển để đảm bảo ngày đó là người mua hàng được hưởng cái ưu đãi về miễn phí vận chuyển.
Không chỉ là cơ hội để các nhà bán lẻ, doanh nghiệp thúc đẩy việc kinh doanh nhằm đạt mục tiêu tăng trưởng trong giai đoạn cuối năm.
Black Friday cũng là dịp để người tiêu dùng mua sắm với chi phí tiết kiệm nhất.
Tuy nhiên, người tiêu dùng cần lựa chọn những địa chỉ uy tín khi đặt mua trực tuyến.
Tìm hiểu và so sánh giá cả các mặt hàng trước và sau giảm giá, tránh tình trạng lừa đảo.
Tiếp theo sẽ là những nội dung đáng chú ý có trong Kinh tế phương Nam.
Xin mời quý vị quan tâm theo dõi.
Bảo Trân kính chào quý vị khán giả đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, trước bối cảnh thị trường chung hồi phục nhẹ, khối ngoại trở lại gây áp lực.
Khi bán ròng mạnh tay tới 573 tỷ đồng trên toàn thị trường.
Cụ thể, trên sàn HOSE, khối ngoại bán ròng gần 568 tỷ đồng.
Tương đương với khối lượng gần 25,1 triệu đơn vị cổ phiếu.
Tại chiều bán, cổ phiếu VPB bị bán ròng mạnh nhất với giá 211 tỷ đồng.
Chiều ngược lại, cổ phiếu SSI được mua ròng mạnh nhất 61 tỷ đồng.
xếp theo sau khối ngoại cũng mua trồng hơn mười tỷ đồng
Tỷ tới 30 tỷ đồng tại VND, VCB, BID, DGC.
Trên sàn SNX, khối ngoại mua ròng hơn 7 tỷ đồng nhưng bán ròng với khối lượng 43.820 đơn vị cổ phiếu.
Ở chiều mua, nhóm này gom ròng gần 19,1 tỷ đồng ở cổ phiếu PVS.
Chiều ngược lại, khối ngoại bán ròng gần 10,6 tỷ đồng ở cổ phiếu GCR ghi nhận trên sàn Upcom.
Cũng cho thấy khối ngoại bán ròng hơn 12,2 tỷ đồng, tương đương với khối lượng 344.100 đơn vị cổ phiếu.
Tại chiều mua, cổ phiếu LTG dẫn đầu với quy mô hơn 1,4 tỷ đồng.
Tại chiều bán, nhóm nhà đầu tư ngoại bán ròng mạnh nhất gần 5,7 tỷ đồng ở cổ phiếu GNS.
Thưa quý vị, chiều ngày 22 tháng 11, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau tổ chức họp báo Festival Tôm Cà Mau.
Với diễn đàn kết nối sản phẩm OCOP Đồng bằng sông Cửu Long năm 2023 với chủ đề.
Tôm Cà Mau tự hào thương hiệu Việt, diễn ra từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 12 tại thành phố Cà Mau.
Ban tổ chức cho biết, năm 2023, lần đầu tiên Festival Tôm Cà Mau và diễn đàn kết nối sản phẩm.
Được tổ chức quy mô cấp khu vực nhằm thể hiện sự hòa quyện giữa sắc màu văn hóa truyền thống của dân tộc.
Với những sắc màu văn hóa đương đại và hiện đại.
Qua đó tạo không khí đoàn kết, thể hiện tình cảm trân trọng, mến khách của nhân dân địa phương.
Đối với du khách, bạn bè trong nước và quốc tế.
Dịp này, tỉnh Cà Mau cũng tổ chức hội nghị tổng kết chương trình liên kết hợp tác phát triển du lịch.
giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành, hội nghị kết nối giao thương sản phẩm ô cốp.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long, hội nghị thực trạng và giải pháp phát triển bền vững ngành tôm.
Ngoài ra, lễ hội diễu hành đường phố diễn ra vào lúc 16 giờ ngày 10 tháng 12, di chuyển trên các cung đường.
Thành phố Cà Mau với hình thức đoàn xe được trang trí thiết kế tôn vinh những sản vật của Cà Mau.
Các hoạt động văn hóa, nghệ thuật, múa lân sư rồng, trống khai hội, xiếc đường phố.
Tiếp tục đa dạng hóa, hiện đại hóa các phương thức giao nhận hàng theo xu hướng phát triển của công nghệ.
Tổng công ty Bưu điện Việt Nam, Vietnam Post và công ty trách nhiệm hữu hạn Adela Building.
Đã kết hợp triển khai trạm giao nhận thông minh, mang đến cho khách hàng trải nghiệm giao nhận.
Lưu trữ hàng hóa, chủ động, thuận tiện trong thời đại số.
Cụ thể, thông qua hệ thống các trạm giao nhận thông minh của Bưu điện Việt Nam tại sảnh chung cư.
Tòa nhà văn phòng, các khu vực công cộng và bưu cục của Vietnam Post.
Người dân khách hàng trên địa bàn có thể nhận gửi hàng hóa một cách nhanh chóng, thuận tiện.
An toàn 24/7 mà không phụ thuộc vào lịch hoạt động của bưu cục hay thời gian giao hàng của bưu tá, shipper.
Trong những trường hợp phát sinh, không thể nhận hàng, người nhận có thể yêu cầu bưu tá, shipper.
Gửi hàng vào trạm giao nhận thông minh bằng cách nhập số điện thoại người nhận tại màn hình cảm ứng.
Ô tủ sẽ tự động mở để bưu tá, shipper cất hàng.
Đồng thời, người nhận sẽ nhận được tin nhắn SMS thông báo mã số.
trong những trường hợp vaccine không thể nhận hàng người nhận chỉ cần nhập mã
Thực hiện thanh toán trực tuyến qua ứng dụng ngân hàng để nhận hàng.
Chỉ trong ít phút, bằng vài thao tác nhập mã, thanh toán đơn giản trên điện thoại thông minh.
Cũng như màn hình cảm ứng tại tủ, người nhận đã có thể nhận chính xác bưu gửi của mình.
Với hệ thống camera 360 độ giám sát 24/7, nhận hàng bằng mã riêng được gửi qua tin nhắn điện thoại.
Người dùng sẽ hoàn toàn yên tâm về mức độ an toàn, bảo mật khi gửi, nhận và lưu trữ hàng hóa tại trạm.
Trải qua vòng sơ khảo với hơn 200 thí sinh tham dự, 21 thí sinh có mặt tại vòng chung kết.
Hội thi tay nghề thanh niên công nhân thành phố năm 2023, chủ đề người bán hàng giỏi diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thể hiện rõ nét những phẩm chất mà một người bán hàng cần phải có.
Từ đó lan tỏa tinh thần không ngừng học hỏi, phát triển bản thân.
Góp phần quảng bá hình ảnh doanh nghiệp nơi mình đang làm việc.
Hội thi tay nghề thanh niên công nhân thành phố năm 2023, chủ đề Người bán hàng giỏi.
Với mong muốn mang đến sân chơi giao lưu học hỏi, trao đổi kinh nghiệm, góp phần nâng cao kiến thức.
Trình độ chuyên môn, nghiệp vụ cho đoàn viên thanh niên công nhân.
Qua đó đẩy mạnh phong trào thi đua và sáng tạo trong lao động, phát huy tinh thần xung kích.
Của lực lượng thanh niên công nhân trong xây dựng và phát triển thành phố.
Đặc biệt, hội thi năm nay còn có hoạt động tập huấn kỹ năng giao tiếp và nắm bắt tâm lý khách hàng.
Dành cho các thí sinh xuất sắc vào vòng chung kết, giúp trang bị thêm kỹ năng mềm cần thiết hỗ trợ cho vòng thi.
Hội thi tay nghề thanh niên công nhân Thành phố Hồ Chí Minh năm 2023.
Trước tiên là cũng nhằm mục đích là chào mừng truyền thống Ngày Thanh niên Công nhân Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng là rất là mong muốn thông qua cái hội thi này, các anh chị và các bạn sẽ có cái dịp để tổ chức.
Những phong trào thi đua sáng tạo trong lao động nhằm góp phần xây dựng và phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Là cũng mong thông qua các anh chị các bạn này cũng lan tỏa thêm cái niềm đam mê yêu nghề.
Trau dồi nghề nhiều hơn để góp phần nâng cao tay nghề, góp phần nâng cao thêm cái hiệu quả.
Trong lao động sản xuất kinh doanh của đơn vị mình cũng là của chung trong thành phố.
Trải qua hai phần thi tại vòng chung kết là trưng bày và giới thiệu sản phẩm và xử lý tình huống.
Thí sinh được ban giám khảo cùng hội đồng cố vấn đánh giá cao về năng lực giao tiếp thực tế.
Khả năng xử lý tình huống cũng như khả năng thuyết phục khách hàng.
Đặc biệt, các thí sinh còn thể hiện rõ được đạo đức bán hàng.
Nêu cao tư duy sáng tạo cho đến khả năng đàm phán và xây dựng mối quan hệ.
Qua đó tạo dựng được sự tin tưởng với khách hàng.
Từ đó, người bán hàng sẽ là cầu nối giữa doanh nghiệp và khách hàng.
Tham gia cuộc thi vừa rồi thì tụi em cũng học được rất là nhiều cái kinh nghiệm từ các bạn ứng cử viên khác.
Ví dụ như trong cái quá trình bán hàng thì em cũng có xem các bạn thi và cũng có rút ra được nhiều kinh nghiệm cho mình.
Đối với bản thân em, khi em mang những cái hành trang đi đến cuộc thi thì đó là những cái hàng ngày em đối xử với khách hàng.
Để cho ban giám khảo cảm nhận được những cái cách bán hàng đó, lúc nào mình cũng phải thành thật với khách hàng.
Tôn trọng khách hàng và luôn mang đến những cái gọi là ưu tiên dành cho khách hàng.
Người bán hàng được xem là hình ảnh của doanh nghiệp, đại diện doanh nghiệp đối thoại trực tiếp với khách hàng.
Họ không chỉ trình bày, giới thiệu sản phẩm cho khách hàng, lắng nghe và giải quyết những thắc mắc của khách hàng.
Mà còn phản ánh tình hình của sản phẩm, của thương hiệu, của doanh nghiệp mình đang làm việc.
Là bộ mặt của công ty, ngày nay hình ảnh của nhân viên bán hàng đang dần trở thành một lực lượng năng động không thể thiếu.
Hội thi Người bán hàng giỏi năm 2023 giúp các thí sinh trao đổi được kinh nghiệm, cách làm hay.
Đồng thời, thông qua hội thi, các thí sinh còn được tập huấn kỹ năng giao tiếp và nắm bắt tâm lý khách hàng.
Giúp trang bị thêm các kỹ năng mềm cần thiết cho thực tiễn công việc.
Xuất khẩu gặp khó khăn và sụt giảm, nhiều doanh nghiệp Việt Nam chọn quay lại khai thác thị trường trong nước.
Do đó, việc liên kết mở rộng, khai thác thị trường trong nước được đẩy mạnh trong thời gian qua.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Thời gian qua, kinh tế trong nước gặp nhiều khó khăn.
Nhiều ngành hàng Việt Nam có lợi thế về xuất khẩu nhưng sức mua sụt giảm đã ảnh hưởng lớn đến doanh nghiệp.
Có giai đoạn xuất khẩu ở tp hcm giảm tới 37.
Trước đây, các doanh nghiệp khi ký kết hợp đồng có thể có dòng tiền.
Nhưng nay có một số ngành chuyển sang giữ kho ở nước ngoài, khi nào đối tác bán được hàng mới thanh toán.
Với khó khăn trên, nhiều doanh nghiệp chọn quay lại khai thác thị trường nội địa.
Việc trở bộ để tiếp tục khai thác cái thị trường trong nước là một trong những cái xu hướng mà những cái hành động mà các cái doanh nghiệp đã làm trong năm qua. Và
Trong quá trình liên kết với các tỉnh thì chúng tôi đều nhìn.
Ở góc độ là vùng cung cấp nguyên liệu nhưng cũng là thị trường của doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng theo một số chuyên gia kinh tế, từ trước đến nay các doanh nghiệp luôn được khuyến khích và lưu ý.
Là không nên tập trung quá nhiều vào xuất khẩu mà rất cần chú ý khai thác thị trường nội địa của Việt Nam.
Bởi thị trường 100 triệu người của Việt Nam với nền kinh tế càng ngày được cải thiện.
Sức mua của người dân càng ngày càng tăng lên thì thị trường nội địa, tiêu dùng nội địa.
Luôn được đánh giá là một trong ba nhân tố đóng góp vào tăng trưởng cho Việt Nam.
Bên cạnh đầu tư FDI, xuất khẩu ra thị trường nội địa đóng vai trò quan trọng.
Và trong tương lai thì thị trường nội địa Việt Nam sẽ càng ngày càng mở rộng hơn.
Người tiêu dùng khắt khe, đòi hỏi nhiều hơn và chính vì thế cũng tạo ra áp lực và là động lực.
Để cho các doanh nghiệp phải cải thiện, nâng cấp các sản phẩm của mình.
Như nông sản, thực phẩm thể hiện rất rõ, được người tiêu dùng càng ngày càng đòi hỏi cao.
Về yêu cầu vệ sinh an toàn thực phẩm.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng việc cung cấp cho thị trường trong nước.
Vừa có thị trường, vừa đóng góp vào việc nâng cao thể lực của người Việt Nam.
Nòi giống của người Việt Nam.
Do đó, việc hỗ trợ và khuyến khích các doanh nghiệp quan tâm đến thị trường trong nước.
Là điều rất quan trọng.
Có thể nói việc mà các doanh nghiệp mà xuất khẩu trước đây là lấy các thị trường nước ngoài.
Để xuất khẩu đi thì đó là một cái lợi thế để tìm hiểu cũng như là hội nhập quốc tế.
Mà mang lại rất nhiều cái lợi thế về công nghệ, về tài chính, về chuyên gia rất là tốt.
Nhưng nếu như mà trong cái giai đoạn mới, các cái doanh nghiệp xuất khẩu đó.
Họ lại quay trở lại là sản xuất và tiêu thụ nội địa.
Thì đây là một cái dấu hiệu rất đáng mừng, bởi vì Việt Nam thời bây giờ đã khác xưa xa rồi.
Một là cái số dân của Việt Nam là xấp xỉ 100 triệu dân, rất là tiềm năng.
Ngoài ra là dân dân bản địa cũng như dân lưu trú của các nước đến đây.
Và rất nhiều nhà đầu tư đến đây thì là một cái nơi để có thể là làm cầu nối cho các cái nước khác.
Cho nên cái vấn đề logistics cũng đang được đẩy mạnh từ phía chính phủ.
Và các cái doanh nghiệp có cái nhìn thấy được cái tiềm năng đó.
Cho nên họ rất là đầu tư rất là đáng kể.
Cho nên việc mà các doanh nghiệp xuất khẩu bây giờ quay trở lại sản xuất nội địa.
Thì cái cơ hội và cái tiềm năng và cái giá thành nó sẽ có cơ hội để giảm rất là nhiều.
Để mở rộng thị trường, khai thác trên thị trường trong nước trong suốt thời gian vừa qua.
Là một trong những thành công của các ban ngành.
Trong đó, việc tăng liên kết là hành động rất cần thiết của Thành phố Hồ Chí Minh.
Và đồng bằng sông Cửu Long, phù hợp với bối cảnh kinh tế hiện nay.
Diễn đàn Mekong Connect 2023 diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với chủ đề kết nối chuỗi cung ứng và chuỗi giá trị giữa vùng kinh tế tp hcm.
và đồng bằng sông Cửu Long, hướng tới nền kinh tế xanh và bền vững.
Đã góp phần thúc đẩy việc chủ động nâng cao chất lượng liên kết, tích hợp.
để phát triển bền vững sẽ tạo động lực đưa kinh tế xã hội của các địa phương.
Cũng như các doanh nghiệp bứt phá để hướng tới nền kinh tế xanh và bền vững.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.